Những cơn mưa đêm qua mà lúc này ở các tỉnh vùng núi đang duy trì trạng thái thời tiết khá là mát mẻ.
Với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Trong khi đó ở đồng bằng, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 26 đến 28 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, cùng với sự trở lại của vùng thấp nóng phía Tây.
Bắc Bộ sẽ giảm mưa, toàn vùng trời chuyển nắng.
Khu vực Đông Băng và cả thủ đô Hà Nội, mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 36 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc, nhiệt độ thấp hơn nhưng cũng giao động ở mức từ 33 đến 35 độ.
Dự báo trong những ngày tới, xu hướng nắng nóng ở Bắc Bộ sẽ tiếp tục gia tăng thêm.
Và sẽ còn có khả năng kéo dài cho đến hết tuần.
Nắng nóng ở miền Trung vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc bởi vùng thấp nóng phía Tây và gió phơn vẫn tiếp tục duy trì.
Dự báo trong ngày hôm nay, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Vẫn có nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ trưa và chiều tăng cao tới mức 36 ba mươi tám độ.
Riêng các điểm vùng núi phía Tây của Trung Bộ như Tuyên Hóa, Đông Hà hay là cả Nam Đông.
Vẫn là những nơi có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao từ 38 đến 39 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ tiếp tục kéo dài suốt từ 10 giờ sáng cho đến 17 giờ chiều.
Vì thế nếu phải ra đường trong thời gian này.
Thì người dân cần trang bị những vật dụng che nắng cần thiết và bổ sung đầy đủ nước cho cơ thể.
Không nắng và nóng như ở các tỉnh Bắc Bộ và miền Trung.
Trong ngày hôm nay, gió mùa Tây Nam ở phía Nam vẫn đang có dấu hiệu hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà chiều và tối nay, ở hai khu vực là Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên.
Đều có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Riêng khu vực Nam Bộ còn có thể xuất hiện những điểm mưa vừa, thậm chí là mưa to và rông mạnh.
Về tình hình nhiệt độ, do mưa đến sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo sẽ không quá cao.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ.
Riêng một vài nơi ở miền Đông có thể còn cao hơn.
Trên biển cùng với quá trình mạnh hơn của gió mùa Tây Nam.
Trong ngày hôm nay, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan sẽ có mưa rào và rông.
Ở mức giải rác cho đến nhiều nơi, làm cho tầm nhìn xa tại các vùng biển này.
Giảm thấp xuống còn 4 đến 10.
Km kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài ra, trên khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Còn có gió Tây Nam mạnh dần ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7.
Khiến cho sóng cao và biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.